Đến chiều ngày hôm nay, Việt Nam đã tiêm chủng vượt mốc 180 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Các địa phương lên kế hoạch triển khai chiến dịch tiêm vaccine xuyên Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Có 49 trên tổng số 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên.
90, 14 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 80% đến dưới 90.
Về số liều tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi là trên 16,1 triệu liều.
Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế cho biết đã xây dựng kế hoạch tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022.
Theo tinh thần làm xuyên Tết, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả.
Phần đấu trong quý 1 năm 2022 hoàn thành việc tiêm mũi 3 cho người trên 18 tuổi.
Bảo đảm tiêm hết cho người cao tuổi, người có bệnh nền, lực lượng tuyến đầu, công nhân lao động.
Trong các khu công nghiệp cho những người có đủ điều kiện tiêm chủng.
Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long thông tin, từ ngày 29 tháng 1 đến hết ngày 28 tháng 2.
Sẽ tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân hai nghìn hai mươi.
Cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Theo kế hoạch tổ chức chiến dịch tiêm chủng mùa xuân của Bộ Y tế.
Chiến dịch được triển khai trên quy mô toàn quốc tại tất cả các xã, phường, thị trấn.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo Sở Y tế tổ chức.
Triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn, bảo đảm hiệu quả và an toàn.
Tuyệt đối không để lãng phí.
Triển khai chiến dịch bảo đảm tiêm chủng theo đúng số lượng vaccine phòng covid mười chín đã được cấp.
Không được để lãng phí vaccine, đồng thời chỉ đạo các đơn vị quân đội, công an, y tế.
Giao thông vận tải phối hợp trong việc triển khai chiến dịch tiêm chủng.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, dự kiến đến ngày 7 tháng 2 năm 2022 sẽ có khoảng 17,1 triệu học sinh.
Được đến trường học trực tiếp, chiếm 75,71% tổng số học sinh của cả nước. Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính đến ngày 25 tháng 1 năm 2022,
Cả nước có 14 tỉnh thành phố cho học sinh trực tiếp đến trường, 30 tỉnh thành dạy học trực tiếp.
Trực tuyến qua truyền hình, 19 tỉnh thành dạy học trực tuyến và qua truyền hình.
Tổng số học sinh được đến trường là hơn 15,6 triệu em, chiếm 69,3% học sinh cả nước.
Theo dự kiến, đến ngày 7 tháng 2 năm 2022, tổng số học sinh được đến trường là hơn 17,1 triệu học sinh.
Tương đương 75,71%. Trong đó có 51 tỉnh thành cho trẻ mầm non đến trường với hơn 3,7 triệu em.
Ba địa phương cho học sinh tiểu học đến trường với hơn 6,2 triệu học sinh.
Trong khi đó, ở khối trung học cơ sở, có 57 trên tổng số 63 tỉnh thành cho học sinh đến trường.
Với hơn 4,45 triệu em, tương đương 78.
Còn với khối trung học phổ thông, toàn bộ tỉnh thành phố đã cho học sinh đến trường.
Riêng khối đại học cao đẳng, theo Bộ Giáo dục và Đào tạo thì khoảng 91 trường.
Có kế hoạch tổ chức dạy học trực tiếp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố khẩn trương chỉ đạo.
Thực hiện việc mở cửa trường học.
Trong đó, căn cứ tình hình dịch tại địa phương, tính đến địa bàn cấp xã phường.
Chỉ đạo xây dựng kế hoạch, lộ trình cụ thể để tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh.
Sinh viên trước ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng cũng đã lên kế hoạch tiến hành tiêm chủng.
Vaccine phòng covid mười chín xuyên Tết Nhâm Dần.
Đại diện ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, về lý thuyết, Thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn chưa đạt miễn dịch cộng đồng, do đó vẫn rất cần thực hiện các biện pháp phòng dịch như 5K.
Cùng với đó là quyết liệt thực hiện tiêm vaccine.
Cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp để thực hiện tiêm vaccine xuyên Tết Nguyên đán.
Công tác cấp cứu, trực lãnh đạo, xử lý thông tin về chuyên môn phải đảm bảo 24 trên 24 giờ.
Thực hiện phân luồng, phân tuyến đối với người có bệnh nguy cơ.
Đồng thời phải đảm bảo cơ số thuốc và trang thiết bị.
Ngoài ra, trên địa bàn thành phố hiện nay, số người đủ điều kiện tiêm đã được tiêm hết.
Sở Y tế dự kiến sẽ đề xuất tham mưu cấp có thẩm quyền việc thực hiện tiêm vaccine covid mười chín.
Cho bệnh nhân, thân nhân, người nuôi bệnh nhân đang ở tại các bệnh viện của thành phố.
Thành phố sẽ yêu cầu mỗi quận huyện tổ chức một điểm tiêm cố định để người dân thuận tiện.
Trong dịp Tết Nguyên đán, công khai cho người dân biết để khi họ có nhu cầu sẽ được tiêm vaccine theo quy định.
Ngoài ra có thể tự tổ chức thêm các điểm di động để tiêm cho các bệnh viện.
Thưa quý vị và các bạn, từ khi dịch bùng phát mạnh đã có rất nhiều hội nhóm trên mạng xã hội được lập ra nhằm hỗ trợ chia sẻ thông tin về chữa trị COVID-19 tại nhà để người bệnh tham khảo. Dù mới lập được chưa đầy một tháng nhưng group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F0 tại nhà có tới hàng chục nghìn thành viên được các bác sĩ quân y tư vấn điều trị bệnh miễn phí. Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng đã mạo danh bác sĩ của nhóm này để lôi kéo người bệnh điều trị theo phác đồ riêng nhằm thu lợi bất chính.
Chỉ sau vài phút đăng tải bài viết hỏi về cách chữa trị COVID-19 cho mẹ của mình.
Trong nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F tại nhà.
Ngay lập tức, người đàn ông này nhận được tin nhắn của một người có nick Facebook là Thủy Tiên. Có một cái người.
Đã viết vào trong bài viết, comment vào trong bài viết của tôi, tự nhận là bác sĩ của Viện Lão khoa Trung ương.
Và muốn nhắn cho tôi để tôi có thể lấy được cái lời khuyên. Và tôi cũng đã đồng ý.
Thì người này cũng lập tức là muốn bày tỏ là muốn gọi cho tôi để có thể tư vấn rõ hơn.
Thậm chí là muốn tôi nối máy để nói chuyện trực tiếp với bà.
Thậm chí là người này cũng hứa hẹn là ngay ngày mai khi sắp xếp được công việc.
Sẽ họp bàn với các cái bác sĩ lãnh đạo của bệnh viện.
Để có thể lên được phác đồ điều trị cho mẹ tôi.
Sau khi bài viết được chia sẻ, nhiều người cho biết họ cũng bị đối tượng này nhắn tin trèo kéo.
Sau khi đăng bài nhờ tư vấn y tế.
Những đối tượng này đều dùng nick Facebook giả và giới thiệu là bác sĩ chuyên môn.
Liên tục đưa ra những hậu quả lâu dài sau điều trị để người bệnh lo sợ.
Sau đó chào mời mua các loại máy đo SPO2, máy đo nhịp tim và một số loại thuốc kháng virus.
Tuy nhiên, khi người bệnh nghi ngờ thì kẻ giả mạo sẽ xóa hết bình luận trong bài viết.
Điều đáng nói.
Hiện có nhiều nhóm bác sĩ hỗ trợ bệnh nhân F bị các đối tượng giả danh để lừa đảo.
Các bác sĩ cũng rất là bận rộn với công việc chuyên môn hàng ngày ở bệnh viện.
Chúng tôi đã công bố các số điện thoại cầm tay của các bác sĩ, các chuyên ngành trên nhóm.
Và các gia đình F0.
Chúng ta chủ động liên hệ với các bác sĩ có tên và số điện thoại.
Để làm sao cho chúng ta nhận được những lời tư vấn từ những người đang làm chuyên môn.
Không phải những cái đối tượng.
Mà có những cái mục đích khác vào lôi kéo chúng ta.
Ngay sau khi nhận được thông tin tố giác từ người bệnh.
Các bác sĩ quản trị viên của group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị F tại nhà đã xóa nick Facebook mạo danh này ra khỏi nhóm.
Và có bài viết cảnh báo người bệnh.
Theo những người sáng lập, các nhóm hỗ trợ này được xây dựng không vì mục đích.
Buôn bán thuốc, không thu lợi từ bệnh nhân mà hoàn toàn miễn phí.
Nó giãn ra vì nó khi nó bị viêm là nó bị virus tấn công là các cái phế nang của mình nó bị. Hàng.
Ngày là phải họp nhóm để xem là người nào mà rảnh giờ nào.
Người nào là rảnh giờ kia.
Thì từ đó mới phân công nhau ra là ai phụ trách việc này, ai phụ trách việc kia.
Cái thứ hai là sẽ phân chia theo lĩnh vực nữa là để phân chia các F0 ra.
Tức là mỗi người phụ trách một chuyên ngành khác nhau.
Thì các F0 liên quan đến chuyên ngành đó thì sẽ hỗ trợ bởi bác sĩ đó.
Thì sẽ được chia được luồng thông tin ra và các F0 sẽ được chăm sóc kịp thời.
Những lưu ý đối với F0 đang điều trị và cần tư vấn.
Một, người bệnh, người nhà bệnh nhân.
Cần xem kỹ các bài viết giới thiệu thông tin.
Số điện thoại bác sĩ trong nhóm bác sĩ quân y để có thể liên lạc.
Hai, không trò chuyện, chia sẻ thông tin với những đối tượng tự xưng là bác sĩ bệnh viện.
Ba, người bệnh cần nhập các thông tin về covid 19 từ các trang web chính thống.
Từ các cơ quan nhà nước như Sở Y tế, Bộ Y tế và các bệnh viện uy tín.
Hay những bác sĩ có thông tin rõ.